các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đề nghị truy tố 254 bị can khác về 11 tội danh như đưa hối lộ, nhận hối lộ, lừa đảo, tham ô tài sản. Trong vụ án có hai người là cựu cục trưởng, bị can Trần Kỳ Hình bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ và Đặng Việt Hà bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Hai bị can khác bị đề nghị truy tố trong nhóm 11 tội danh gồm đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Môi giới hối lộ, giả mạo trong công tác, sản xuất, mua bán, trao đổi hoặc tặng cho phần mềm.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật, xâm phạm trái phép vào mạng máy tính.
Mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ, tham ô tài sản.
Theo kết luận điều tra, Phòng Kiểm định xe cơ giới là tổ chức trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Thực hiện chức năng tham mưu giúp Cục trưởng quản lý công tác kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường các loại xe cơ giới, kiểm tra xe máy chuyên dụng đang lưu hành trong phạm vi cả nước.
Trong các nhiệm vụ, quyền hạn được phân công.
Phòng kiểm định xe cơ giới có nhiệm vụ, quyền hạn trong việc thực hiện thẩm định thiết kế.
Nghiệm thu cải tạo xe cơ giới và xe máy chuyên dùng đang lưu hành.
Các đăng kiểm viên của phòng VAR đã lợi dụng vị trí công tác không thực hiện đúng quy trình thẩm định.
Kiểm tra theo thông tư 85/2014 TT-BGTVT ngày 31 tháng 12 năm 2014 của Bộ Giao thông Vận tải.
Bỏ qua lỗi trên hồ sơ thiết kế, cấp giấy chứng nhận thẩm định thiết kế trái quy định để nhận tiền hối lộ.
Của các công ty từ 1,5 đến 3 triệu đồng một hồ sơ.
Tháng 3 năm 2019, Trần Anh Quân được bổ nhiệm quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Lúc này, các đăng kiểm viên được phân công thẩm định hồ sơ thiết kế báo cáo với quân về việc.
Có nhận tiền hối lộ của các công ty thiết kế trong quá trình thẩm định hồ sơ.
Sau đó, Quân và các đăng kiểm viên thống nhất hàng tháng sẽ chia tiền theo tỷ lệ chia cho Quân.
Số tiền 700.000 đồng một hồ sơ, bao gồm phần của Quân được hưởng, phần của Quân ngoại giao tiếp khách.
Và phần để Quân chia cho lãnh đạo cục là Trần Kỳ Hình và Đặng Việt Hà.
Ngoài ra, chia cho các phó phòng var mỗi người 100.000 đồng một hồ sơ.
Cho nhân viên văn phòng mỗi người 50.000 đồng một hồ sơ.
Hàng tháng, sau khi nhận được tiền hối lộ của các công ty thiết kế, các đăng kiểm viên sẽ tính toán.
Kiểm đếm số lượng hồ sơ được phân công thẩm định nhân với số tiền đã quy ước một hồ sơ.
Rồi phân chia tiền cho Quân, ba phó phòng, cho bốn nhân viên văn phòng.
Khi nhận được tiền từ các đăng kiểm viên, Quân tiếp tục chia cho Trần Kỳ Hình số tiền là 60 triệu đồng một tháng.
Và Đặng Việt Hà là số tiền 20 triệu đồng một tháng.
Một phần Quân sử dụng để ngoại giao tiếp khách, phần còn lại Quân hưởng lợi.
Đến tháng 8 năm 2021, Trần Kỳ Hình nghỉ hưu và Đặng Việt Hà được bổ nhiệm giữ chức vụ cục trưởng.
Trong cuộc họp với lãnh đạo phòng VR, Đặng Việt Hà đã yêu cầu phòng này hàng tháng.
Phải báo cáo chính xác số liệu hồ sơ đã thẩm định thiết kế.
Phải đảm bảo lợi ích của Hà là cao nhất.
Quân và những người tham gia trong cuộc họp đều hiểu rằng khi nhận tiền trong quá trình thẩm định thiết kế.
Thì phải chia cho Hà tỷ lệ cao nhất.
Sau đó, Quân và các đăng kiểm viên họp bàn rồi thống nhất lại cách ăn chia.
Cụ thể, Đặng Việt Hà là 400.000 đồng một hồ sơ, Quân 300.000 đồng một hồ sơ.
Các phó phòng mỗi người 100.000 đồng một hồ sơ.
Đưa vào quỹ ngoại giao là 140.000 đồng một hồ sơ, cho các nhân viên văn phòng mỗi người 40.000 đồng một hồ sơ.
Số tiền còn lại đăng kiểm viên được hưởng.
Theo đó, từ ngày 1 đến ngày 10 hàng tháng, các đăng kiểm viên thống kê số lượng hồ sơ.
Nhân với tiền ăn chia đã thống nhất rồi chia nhau.
Trong đó, riêng phần của Đặng Việt Hà thì Quân bỏ tiền vào phong bì.
Có ghi số lượng hồ sơ thẩm định và tổng số tiền đưa trực tiếp cho Hà tại phòng làm việc.
Đến tháng 10 năm 2022, khi cơ quan công an phát hiện xử lý các sai phạm của các đơn vị đăng kiểm.
Nên các đối tượng trên không nhận tiền hối lộ trong các hoạt động thẩm định hồ sơ thiết kế nữa.
Khoảng 2 tháng sau, lo sợ hành vi bị phát giác, Đặng Việt Hà đã trả lại 5 tỷ đồng.
Là tiền do các đăng kiểm viên nhận hối lộ của các công ty thiết kế chia cho Hà, cho Trần Anh Quân.
Ngoài ra, lo sợ bị xử lý, Đặng Việt Hà đã liên hệ với Lại Thái Phong, 38 tuổi.
ngụ thành phố Hà Nội, Phó Chánh Văn phòng Cục Đăng kiểm Việt Nam nói rằng.
Cơ quan công an xử lý nhiều sai phạm liên quan đến trung tâm đăng kiểm.
Nhưng hiện tại không nắm được thông tin xử lý về sai phạm gì.
Lúc này, Phong nói với Hà về việc Phong có quen biết.
Nguyễn Văn Trung có nhiều mối quan hệ với cơ quan công an.
Nghe vậy, Hà nói với Phong nhờ Trung tìm hiểu thông tin xem công an xử lý như thế nào.
Thì Phong đồng ý. Sau đó, Hải nói với Trần Anh Quân sử dụng số tiền 5 tỷ đồng đã trả lại trước đó.
Để đổi 100.000 USD. Quân đưa 100.000 USD cho Hà tại phòng làm việc để Hà đưa cho Lại Thái Phong.
Phong tiếp tục gặp đưa tiền cho Nguyễn Văn Trung để nhờ Trung tìm người thu thập thông tin.
Đến vụ án đăng kiểm cho Đặng Việt Hà. Tuy nhiên, Trung không có khả năng thực hiện.
Mà chiếm đoạt số tiền trên. Khi bị bắt tạm giam, vào tháng 8 năm 2023, Đặng Việt Hà có đơn tố cáo.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của Nguyễn Văn Trung và hành vi môi rời hối lộ của Lại Thái Phong.
Sau đó, Lại Thái Phong và Nguyễn Văn Trung bị bắt, trong đó Lại Thái Phong bị đề nghị truy tố.
Ở hai tội danh môi giới hối lộ là 100.000 USD và đưa hối lộ.
Nguyễn Văn Trung bị đề nghị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định La Thái Phong thực hiện hành vi môi giới hối lộ số tiền 100.000 USD.
Ngoài ra, cuối năm 2018, Phong móc nối với Lê Đức Thiện ở Thanh Hóa.
Thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thiết kế mỹ thuật ô tô Đức Thịnh.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô An Phát hoạt động trong lĩnh vực thiết kế cải tạo để thu lợi nhuận.
Sau đó, Phong rủ Nguyễn Minh Tuấn tham gia vào việc điều hành, quản lý hoạt động của công ty.
Thỏa thuận ăn chia lợi nhuận theo tỷ lệ Phong và Tuấn mỗi người hưởng 30%, Thiện hưởng 40%.
Để được thẩm định đạt tổng cộng 5.409 hồ sơ của công ty Đức Thịnh và 140 hồ sơ của công ty An Phát.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2019 đến ngày 30 tháng 9 năm 2022, Phong Thiện Tuấn đã thống nhất đưa hối lộ.
Gần 12,5 tỷ đồng cho các đăng kiểm viên tại phòng var.
Đối với bị can Nguyễn Văn Trung, kết luận điều tra nêu, bị can này nhận 100.000 USD từ Phong để giúp đỡ.
Tìm hiểu thông tin về kết quả điều tra của công an đối với các sai phạm của Đặng Việt Hà và Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Tuy nhiên, Trung không thực hiện mà chỉ tìm hiểu thông tin qua báo chí để rồi hỏi Phong về hành vi sai phạm của Hà.
Trung không cung cấp được thông tin như đã hứa hẹn mà chiếm đoạt số tiền này.
Khi biết Phong bị công an triệu tập mời làm việc, thì Trung mới mang trả lại số tiền là 99.000 USD.
Hành vi của Trung phạm vào tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại khoản 4 điều 174 Bộ luật hình sự.
Bên cạnh đó, trong thời gian giữ chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Bị can Trần Kỳ Hình đã duyệt cấp đủ năng lực cho 63 cơ sở đóng tàu không đủ điều kiện hoạt động trái pháp luật.
Và nhận hối lộ hơn 6,5 tỷ đồng và 23.000 USD trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế.
Cụ thể, trong nhóm sai phạm của lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Lãnh đạo phòng tàu sông, cơ quan cảnh sát điều tra xác định từ đầu năm 2000.
Cục Đăng kiểm Việt Nam giao cho các tri cục đăng kiểm kiểm tra và cấp giấy thông báo năng lực kỹ thuật cơ sở đóng mới.
Hoán cải, sửa chữa phục hồi phương tiện thủy nội địa.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện quy trình cấp thông báo này sai quy định.
Các bị can là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, lãnh đạo phòng tàu sông nhận tiền từ hàng chục đến hàng trăm triệu đồng.
Để cấp cho các cơ sở đóng tàu không đủ điều kiện cấp thông báo năng lực nói trên.
Cụ thể, bị can Trần Kỳ Hình, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam giai đoạn từ năm 2016 đến ngày 1 tháng 8 năm 2021.
Đã ký cấp thông báo năng lực cho 249 cơ sở đóng tàu.
Đến nay, đã xác định 63 hồ sơ cơ sở đóng tàu không đủ điều kiện cấp thông báo năng lực.
Còn bị can Nguyễn Vũ Hải, Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam đã ký cấp thông báo năng lực 51 cơ sở đóng tàu.
Nhưng có 15 hồ sơ cơ sở đóng tàu không đủ điều kiện cấp thông báo năng lực.
Bị can Bùi Quốc Hưng, trưởng phòng tàu sông, đã đánh giá 62 cơ sở và soát xét 98 hồ sơ.
Công an xác định 30 hồ sơ cơ sở đóng tàu không đủ điều kiện cấp thông báo năng lực.
Bị can Đậu Ngọc Bình, Phó trưởng phòng tàu sông đã đánh giá một hồ sơ, xét 57 hồ sơ.
Và có 15 hồ sơ cơ sở đóng tàu không đủ điều kiện cấp thông báo năng lực.
Bị can Vũ Văn Sơn, đăng kiểm viên phòng tàu sông, cấp thông báo năng lực cho ba hồ sơ cơ sở đóng tàu.
Không đủ điều kiện.
Bị can Phan Huy Liêm, đăng kiểm viên phòng tàu sông, cấp 5 trên 21 hồ sơ cơ sở đóng tàu không đủ điều kiện.
Theo kết luận, với cơ sở đóng tàu của công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải.
Do bị can Nguyễn Đăng Dương làm chủ và công ty trách nhiệm hữu hạn Tiến Trung.
Do bị can Phạm Tiên Tiến làm phó giám đốc, đã liên hệ bị can Vũ Đức Nhất.
Phó Giám đốc Tri cục Đăng kiểm Hải Dương, biệt phái Phó trưởng phòng tàu sông.
Để lập hồ sơ cấp thông báo năng lực cho cơ sở đóng tàu.
Để làm được việc này, bị can Nguyễn Đăng Dương đã thỏa thuận đưa hối lộ cho Vũ Đức Nhất là 220 triệu đồng.
Phạm Tiên Tiến thỏa thuận đưa hối lộ cho Vũ Đức Nhất là 280 triệu đồng.
Để được cấp giấy chứng nhận thông báo năng lực.
Sau đó, Vũ Đức Nhất giới thiệu Vũ Tiến Thuật lập hồ sơ đề nghị Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cấp thông báo năng lực cho cơ sở đóng tàu.
Kết luận thể hiện, việc Vũ Tiến Thuật lập hồ sơ được công ty Hà Hải và công ty Tiến Trung trả mỗi hồ sơ 15 triệu đồng.
Nguyễn Đăng Dương đưa cho Thuật 220 triệu đồng để đưa cho Nhất.
Bị can Phạm Tiến Tiến đã đưa cho Thuật 280 triệu đồng để đưa cho Nhất.
Sau khi nhận được tiền, Thuật đưa cho Nhất 350 triệu đồng và đưa tiền mặt cho Nhất 150 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền của hai cơ sở đóng tàu trên, Vũ Đất Nhất đưa cho bị can Đậu Ngọc Bình.
Để đánh giá hai cơ sở đóng tàu này là 300 triệu đồng.
Thế nhưng bị can Đậu Ngọc Bình không thừa nhận.
Sau khi Vũ Tiến Thuật lập xong hồ sơ thì đưa cho bị can Nguyễn Đăng Dương và Phạm Tiên Tiến.
Ký đóng dấu để gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam đánh giá.
Sau khi nhận được hồ sơ, phòng tàu sông phân công các bị can Phan Huy Liêm, Vũ Văn Sơn.
Là người đánh giá trực tiếp, bị can Bùi Quốc Hưng, Đậu Ngọc Bình là người soát xét.
Quá trình đánh giá và soát xét hồ sơ của hai xưởng này không đủ điều kiện để cấp thông báo năng lực.
Theo quy định, nhưng vẫn đề xuất cấp thông báo năng lực cho hai cơ sở này.
Và được Nguyễn Vũ Hải ký cấp cho hai cơ sở đóng tàu này hoạt động trái pháp luật.
Đối với 38 cơ sở đóng tàu tại Long An để được cấp thông báo năng lực các cơ sở đóng tàu tại Long An.
Các cơ sở đã liên hệ bị can Phạm Hoài Hà, giám đốc Chi cục Đăng kiểm Long An.
Bị can Hà đã giới thiệu bị can Nguyễn Xuân Hào, đăng kiểm viên Tri cục Đăng kiểm Long An.
Tiến hành lập hồ sơ của 38 cơ sở đóng tàu.
Quá trình lập hồ sơ tại Long An, Nguyễn Xuân Hào đã nhận của chủ các cơ sở đóng tàu này.
Từ 30 triệu đồng đến 150 triệu đồng một xưởng, chọn gói đến khi được cấp thông báo năng lực.
Sau đó, Nguyễn Xuân Hào đã gửi các hồ sơ này ra Cục Đăng kiểm Việt Nam tiến hành đánh giá.
Quá trình đánh giá, Cục Đăng kiểm đã cử Lê Ngọc Tú, Phó trưởng phòng đánh giá các hồ sơ tại Long An.
Lúc này, bị can Đỗ Trung Học là người soát xét hồ sơ.
Đỗ Trung Học yêu cầu Phạm Hoài Hà phải đưa tiền để duyệt hồ sơ. Công an.
Xác định, từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 5 năm 2021, Nguyễn Xuân Hảo đã chuyển cho Đỗ Trung Học là 4,1 tỷ đồng.
Trong đó, 2,8 tỷ đồng để cấp thông báo năng lực xưởng.
Còn lại 1,3 tỷ đồng Hải nhờ Nguyễn Xuân Hào chuyển cho học để làm hồ sơ thiết kế.
Kết luận điều tra thể hiện, mặc dù các hồ sơ đánh giá các cơ sở tại Long An không đủ điều kiện.
Để cấp thông báo năng lực theo quy định như không có quy trình hàn, công nhân không có chứng chỉ tự hàn.
Mặt bằng sản xuất không phải đất sản xuất kinh doanh mà là đất nông nghiệp.
Bến chuyên dùng không được cấp phép, chưa có giấy phép xây dựng, không có kỹ sư làm việc.
Không có hợp đồng với kỹ sư, không có ký kết hợp đồng với nhà thầu phụ.
Nhưng bị can Lê Ngọc Tú, Đỗ Trung Học vẫn đề xuất bị can Trần Kỳ Hình.
Ký cấp thông báo năng lực cho các cơ sở đóng tàu này hoạt động trái pháp luật.
Cơ quan điều tra xác định hành vi của Trần Kỳ Hình lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Vị trí công tác, làm trái quy định, đã duyệt cấp đủ năng lực cho các cơ sở không đủ điều kiện theo quy định.
Tạo điều kiện cho cơ sở đóng tàu hoạt động trái pháp luật.
Làm ảnh hưởng đến hoạt động của các tri cục đăng kiểm và uy tín của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Làm giảm hiệu lực và công tác quản lý nhà nước liên quan hoạt động đăng kiểm thủy nội địa.
Phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngoài hành vi này, kết luận điều tra còn thể hiện bị can Trần Kỳ Hình còn bị đề nghị truy tố tội nhận hối lộ.
Theo đó, bị can đã buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát, trực tiếp nhận tiền hối lộ.
Định kỳ hàng tháng và quý của các giám đốc trung tâm đăng kiểm nhằm bỏ qua sai phạm của các trung tâm trong việc nhận tiền hối lộ của chủ xe.
Đối tượng môi giới để cấp giấy chứng nhận đăng kiểm đối với các phương tiện xe cơ giới không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Kết luận thể hiện, bị can Trần Kỳ Hình nhận hối lộ trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế hơn 6,5 tỷ đồng và 23.000 USD.
Đối với bị can Đặng Việt Hà, Công an tp Hồ Chí Minh kết luận ông này đã buông lỏng quản lý.
Thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra sai phạm, tiêu cực có hệ thống trong thời gian dài.
Khi phát hiện có sai phạm tiêu cực, ông Hà không chấn chỉnh, xử lý vì vụ lợi cá nhân.
Tiếp tục đưa ra các chủ trương, chỉ đạo trái pháp luật theo hướng nâng mức hưởng lợi của mình đối với số tiền tiêu cực hối lộ.
Mà cán bộ phòng kiểm định xe cơ giới, các trung tâm đăng kiểm nhận được.
Do đó, ông Hà phải chịu trách nhiệm hình sự chung về số tiền nhận hối lộ của phòng kiểm định xe cơ.
Giới giai đoạn từ ngày 1 tháng 8 năm 2021 đến ngày 30 tháng 9 năm 2022 là 31 tỷ đồng.
Số tiền nhận hối lộ của 4 trung tâm đăng kiểm tại tp Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng 4 năm 2022 đến tháng 11 năm 2022 là 7,6 tỷ đồng.
Cũng theo cơ quan chức năng, ông Hà đã nhận hối lộ của năm trung tâm đăng kiểm 780 triệu đồng.
Và số tiền hối lộ của các giám đốc trung tâm đăng kiểm khối D là 680 triệu đồng.
Tổng số tiền nhận hối lộ của ông Hà phải chịu trách nhiệm hình sự.
Là 40 tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định, các bị can trong vụ án đã lợi dụng chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao.
Trong công tác quản lý nhà nước về lĩnh vực đăng kiểm làm trái các quy định của pháp luật.
Buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra, giám sát, móc nối với các doanh nghiệp, chủ phương tiện.
Cá nhân thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật hình sự, có tổ chức, xuyên suốt trong thời gian dài.
Xâm phạm đến hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước, gây thiệt hại đến tài sản, lợi ích của nhiều cá nhân.
Tổ chức có liên quan, xâm phạm đến trật tự an toàn xã hội.
Đến nay, các bị can trong vụ án, đặc biệt là các bị can nguyên là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam Trần Kỳ Hình.
Đặng Việt Hà đã thành khẩn nhận tội, khai báo chi tiết.